Đó là nội dung của Nhịp sống kinh tế hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi.
Sau hơn 2 ngày liên tục giảm, giá vàng trong nước bất ngờ quay đầu tăng mạnh trở lại.
Sau một ngày, giá vàng tăng gần 1 triệu đồng một lượng và đang có những phiên tăng giảm giá bất ngờ.
Công ty Doji niêm yết giá vàng SJC tăng 850.000 đồng một lượng chiều mua vào và 820.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Còn vàng trang sức tăng vọt lên 39,8 triệu đồng một lượng.
Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng trên đô la Mỹ đảo chiều tăng 5 đồng so với mức công bố hôm qua.
Tại các ngân hàng thương mại và trên thị trường tự do, giá trao đổi đô la Mỹ đang diễn biến trái chiều.
Vietcombank niêm yết giá mua bán USD ở mức 23.180 và 23.300 đồng một USD.
Giá trao đổi đồng USD trên thị trường tự do giảm mạnh 35 đồng chiều mua và giảm 30 đồng một USD chiều bán so với phiên trước.
Bộ Công Thương mới có thông báo về điều chỉnh thuế đối với nhóm mặt hàng ô tô nguyên chiếc, linh phụ kiện.
Phụ tùng ô tô, xe máy.
Nhóm mặt hàng ô tô nguyên chiếc, linh phụ kiện, phụ tùng ô tô xe máy sẽ được điều chỉnh như sau.
Ô tô dung tích động cơ trên 2,5 lít với xe chạy diesel, trên 3 lít đối với xe chạy xăng có thuế nhập khẩu về 0% sau 9 năm.
Các loại ô tô khác áp dụng lộ trình cam kết giảm thuế trong vòng 10 năm.
Các loại phụ tùng ô tô xóa bỏ thuế nhập khẩu sau 7 năm.
Xe máy thường và xe máy trên 150 phân khối có thuế nhập khẩu 0% sau lần lượt 10 năm và 7 năm.
Những ngày đầu tháng 7, mặc dù trong nước đã gần hết mùa thu hoạch mận đào.
Nhưng trên thị trường, những loại quả này từ Trung Quốc được gắn mác Việt Nam vẫn đang bán tràn lan.
Các loại mận có giá từ 40.000 cho đến 45.000 đồng một kg, đào có giá từ 40.000 đồng cho đến 42.000 đồng một kg.
Người bán quảng cáo đó là đào mận trồng trên Sapa, Mộc Châu.
Tuy nhiên, theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai, mận và đào đã kết thúc vụ vào cuối tháng 6.
Các chủ kinh doanh hoa quả tại chợ Long Biên đều khẳng định đây là hàng Trung Quốc.
Theo Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC, Cục Hải quan và Biên phòng Mỹ sẽ bắt đầu thu khoản thuế lên tới 456,23% giá trị sản phẩm thép chống rỉ.
Và thép cán nguội nhập khẩu từ Việt Nam với nguyên liệu sử dụng được nhập khẩu từ Hàn Quốc, Đài Loan để gia công nhỏ rồi cuối cùng xuất khẩu sang Mỹ.
Hết tháng 4 năm 2019, lượng xuất khẩu thép chống rỉ và thép cán nguội từ Việt Nam sang Mỹ đã tăng tương ứng 332% và 916% so với cùng kỳ trước đó.
Theo Bộ Thương mại Mỹ, các sản phẩm thép sản xuất ở Việt Nam nhưng có xuất xứ Hàn Quốc, Đài Loan để né tránh thuế chống bán phá giá và thuế chống trợ cấp của Mỹ.
Central Group Việt Nam, đơn vị sở hữu hệ thống siêu thị Big C Việt Nam đã có thông báo tạm ngừng đặt hàng của các nhà cung cấp theo hợp đồng hợp tác thương mại đã được ký kết giữa hai bên.
Do có sự thay đổi chiến lược phát triển mô hình ngành hàng may mặc cho phù hợp với chỉ đạo của tập đoàn mẹ ở Thái Lan.
Các doanh nghiệp Việt Nam đã có nhiều phản ứng quanh quyết định này.
Các doanh nghiệp Việt Nam rất hoang mang khi nhận được thông báo ngừng nhập hàng với lý do không rõ ràng.
Sự việc quá bất ngờ khiến doanh nghiệp bị tồn nguyên phụ liệu, vốn thất thoát dự tính từ 5 cho đến 10 tỷ đồng, nguy cơ đẩy hàng trăm công nhân rơi vào cảnh khó khăn, thất nghiệp.
Hạ viện Mỹ đã yêu cầu Facebook tạm dừng phát triển dự án tiền mã hóa Libra và ví điện tử Calibra cho đến khi Quốc hội và các nhà quản lý có thời gian để điều tra những rủi ro có thể xảy ra đối với hệ thống tài chính toàn cầu.
Chủ tịch Ủy ban Dịch vụ Tài chính Hạ viện Maxine Waters đã gửi bức thư yêu cầu tới CEO Mark Zuckerberg, COO Sheryl Sandberg và David Marcus, giám đốc dự án Calibra. Trong thư nhấn mạnh rằng những sản phẩm và dịch vụ như Libra nếu không có sự giám sát đầy đủ có thể gây ra tác động nguy hiểm cho hệ thống tài chính của Mỹ và toàn cầu.
Sau những vụ việc liên quan đến quy tắc xuất xứ gần đây, Bộ Công Thương đã đưa ra dự thảo lần một về bộ tiêu chí quy định thế nào là sản xuất tại Việt Nam, Made in Việt Nam.
Để áp dụng cho hàng hóa lưu thông trong thị trường nội địa.
Việc xây dựng bộ tiêu chí này được Bộ Công Thương đưa ra trước thực tế đã có quy định về ghi xuất xứ trên nhãn hàng hóa nhưng lại thiếu điều kiện thế nào là hàng sản xuất tại Việt Nam.
Thực tế, việc cho phép doanh nghiệp tự nguyện ghi nhãn hàng hóa đã dẫn đến việc doanh nghiệp ghi nhãn tùy tiện như trường hợp Khải Siêu trước đây hay nghi vấn Asanzo mới đây.
Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về các thông tư, quy định và giá cả thị trường.
Quý vị có thể xem lại chương trình trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.